Trong phiên thảo luận sáng nay về dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Một số đại biểu chưa nhất trí với việc tách luật này thành hai luật riêng biệt.
Đồng thời, các đại biểu cũng chưa thống nhất với việc chuyển cấp sát hạch giấy phép lái xe.
Về Bộ Công an quản lý như dự thảo luật đề xuất.
Theo đại biểu Hoàng Đức Thắng, việc tách luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Thành hai luật riêng biệt là không hợp lý.
Nghị quyết 17 ngày mùng 1 tháng 8 năm 2007 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 10 đã xác định.
Một số nhiệm vụ thuộc Bộ Quốc phòng, Bộ Công an có đủ điều kiện dân sự hóa.
Thì chuyển cho các bộ không thuộc lĩnh vực quốc phòng an ninh quản lý.
Nhằm tập trung hơn nhiệm vụ xây dựng quân đội công an cách mạng chính quy, tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Vậy Ban Bí thư có yêu cầu phải nghiên cứu để xây dựng riêng luật bảo đảm.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ, chuyển nhiệm vụ có tính chất dân sự.
Như sát hạch cấp lại giấy phép lái xe cho công dân về công an thực hiện không?
Còn theo đại biểu Trần Thị Dung, dự án luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Chưa tuân thủ đầy đủ trình tự thủ tục của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe trong báo cáo đánh giá tác động không chỉ ra bất cập. Và nhất là cái báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện cái luật giao thông đường bộ này cũng không chỉ ra những cái bất cập và cần phải có những cái sửa đổi bổ sung hoặc là chuyển cơ quan khác cấp phép.
Đào tạo sát hạch. Và việc này thì liên quan rất lớn đến hơn 2.000 cán bộ, cái viên chức, công chức viên chức đang thực hiện nhiệm vụ trong lĩnh vực này.
Tách hai cái luật này ra thì rất khó đảm bảo tính thống nhất, rành mạch trong các quy định.
Phù hợp với mục tiêu, phạm vi điều chỉnh của mỗi luật.
Và phải tạo được sự đồng bộ, liên thông, thống nhất trong các quy định.
Với mục tiêu cao nhất là đảm bảo an toàn giao thông, an toàn cho kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Và phương tiện giao thông đường bộ.
Và người tham gia đường bộ, kể cả việc xác định thẩm quyền quản lý nhà nước.
Về giao thông đường bộ đối với từng nội dung cụ thể được chính.
Được điều chỉnh ngay trong từng dự án luật.
Theo các đại biểu, dự án luật mới trình Quốc hội hồi tháng 9.
Tính đến nay là quá ít thời gian để có thể đánh giá được hết những tác động.
Của dự án luật trong đời sống xã hội.
Hơn nữa, trong báo cáo của chính phủ cũng chưa có đánh giá một cách đầy đủ nhất.
Vì vậy, đại biểu đề nghị chờ sang kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 15.
Để tiếp tục cho ý kiến.